Sau nhiều cuộc họp, Bộ Giao thông Vận tải, Ubnd tỉnh Đồng Nai và nhà đầu tư BOT tuyến tránh Biên Hòa.
Đã thống nhất phương án thu phí trở lại ở trạm thu phí BOT Biên Hòa.
Ngoài việc giảm 20% mức phí đối với các loại phương tiện qua trạm.
Các phương tiện ở khu vực trạm thu phí cũng sẽ được miễn phí.
Chính quyền tỉnh Đồng Nai cũng sẽ bố trí lực lượng chức năng tại trạm thu phí này.
Nhằm phân luồng và phòng chống tình trạng dừng đỗ xe gây ách tắc cục bộ.
Đến thời điểm hiện tại, trạm thu phí BOT Biên Hòa đã chính thức thu phí trở lại. Theo chủ đầu tư BOT tuyến tránh Biên Hòa, dự án này có tổng mức đầu tư 1.500 tỷ đồng, trong đó đường tránh được xây mới dài 12 km, phần nâng cấp quốc lộ dài 10 km.
Mức phí qua trạm từ 35.000 đồng đến 180.000 đồng, thời gian thu phí trong 10 năm. Lý do lái xe phản ứng thời gian qua là vị trí đặt trạm. Tại sao không đặt trên tuyến tránh thành phố Biên Hòa mà lại đặt trên quốc lộ 1?
Chủ đầu tư cho rằng mọi quyết định đều do các bộ ngành và chính phủ quyết định từ năm 2000.
chín, trước đây không phải là quyết định của chủ đầu tư.

Của chính phủ cấp chứng nhận đầu tư và giấy chứng nhận đầu tư của dự án này là có thể hiện vị trí trạm thu phí này từ tháng 1 năm 2000.
Trong trường hợp này các cơ quan khi đã quyết định như thế.
Thì phải khẳng định rằng trách nhiệm này thuộc về cơ quan nhà nước.
Không thể đổ lỗi cho doanh nghiệp.
Không thể buộc doanh nghiệp người ta đứng đối mặt với người dân trong trường hợp này.
Vì thế trong trường hợp này tôi đề nghị là cái cơ quan mà đứng ra đã đảm nhiệm cái việc này.
Bởi vì nó qua mấy đời bộ trưởng rồi.
Thì bây giờ là nhưng mà xét cho cùng vẫn là thuộc cơ quan nhà nước.
Dù là bộ trưởng đời sau hay bộ trưởng đời trước vẫn phải chịu trách nhiệm vấn đề này.
Dư luận thì vẫn cho rằng điều cần giải quyết lúc này.
Là việc đặt trạm bot ở các dự án đường tránh đang bất hợp lý.
Thế nhưng theo Bộ Giao thông Vận tải.
Đây là những dự án thuộc diện cấp bách của Bộ Giao thông Vận tải.
Chính vì thế mới cần thiết phải đặt trạm trên quốc lộ 1 nhằm thu hút đầu tư.
Lúc đầu cũng không đặt vấn đề là làm tuyến tránh bằng cái vốn BOT.
Thế nhưng vì vốn ngân sách không có nên ta phải dùng vốn BOT.
Trên cái đoạn đó và có cả cải tạo quốc lộ 1 của hai đầu của cái tuyến tránh.
Cho nó, ta đặt trạm thu phí trên phạm vi đấy.
Tất cả cái dạng đấy chúng tôi cho là đến cái dạng cấp bách.
Nhằm bảo đảm tính công bằng.
Chủ đầu tư BOT Biên Hòa đã có quyết định miễn phí cho 398 phương tiện.
Của người dân bốn xã Trung Hòa, Đông Hòa, Tây Hòa và Hưng Thịnh.
Trong phạm vi lân cận trạm thu phí.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã có phương án cụ thể.
Bố trí nhân sự, phương tiện để chốt chặn, phân luồng.
Xử lý các sự cố về ùn tắc có thể xảy ra khi trạm thu phí này thu phí trở lại.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng các dự án BOT về mặt pháp lý đã đầy đủ.
Nếu phải thay đổi chính sách thì cần có sự quyết định của Quốc hội trong kỳ họp.
Và ngay trong tháng 10 này.